các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin sáng trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe Đời Sống.
Trang tin cập nhật những tin tức mới nhất về COVID-19 trong nước và quốc tế.
Vâng thưa quý vị, sau khi ca mắc COVID-19 tại Hà Nội giảm xuống dưới 10.000 ca mỗi ngày.
Thị trường các loại thuốc điều trị COVID-19, kit xét nghiệm cũng bắt đầu hạ nhiệt.
Nhiều cửa hàng bình ổn giá hỗ trợ người dân.
Tại các cửa hàng thuốc tại Hà Nội không còn cảnh người dân xếp hàng để mua thuốc như hơn một tuần trước.
Thời điểm Hà Nội liên tục ghi nhận hơn 30.000 ca mắc COVID-19 mới mỗi ngày.
Tại khu vực nhà thuốc Hapulico, một trong những trung tâm phân phối thuốc lớn nhất của Hà Nội.
Không còn cảnh nhộn nhịp mua bán, thay vào đó là hình ảnh người mua thưa thớt.
Bà Hát, chủ một cửa hàng thuốc tại quận Thanh Xuân cho biết.
Từ một tuần nay, thị trường thuốc liên quan đến điều trị COVID-19 đã ổn định hơn.
Những loại thuốc như là bổ phế, kháng viêm, kháng đông, nước súc miệng hay là kit xét nghiệm nhanh.
Lúc nào cũng cháy hàng, giờ đã ổn định nguồn hàng, giá cả mềm hơn so với trước, bà Hát cho hay.
Tại quận Hoàn Kiếm, một dược sĩ của chuỗi cửa hàng thuốc cho biết.
Thời gian đỉnh dịch, một ngày chúng tôi bán ra khoảng 20 liệu trình thuốc điều trị COVID-19 Monopiravir.
Nhưng một tuần nay, mỗi ngày chỉ bán 5 đến 7 liệu trình.
Các loại thuốc liên quan đến điều trị COVID-19 như là kháng đông, kháng viêm, kháng sinh cũng giảm đi trông thấy.
Lý giải, dược sĩ này cho biết do dịch bệnh tại Hà Nội bắt đầu giảm nhiệt.
Bên cạnh đó, người dân không còn tâm lý hoang mang mua các loại thuốc tích trữ nên thị trường bình ổn hơn.
Bên cạnh điểm bình ổn giá kit xét nghiệm nhanh, nhiều cửa hàng cũng bắt đầu bình ổn giá thuốc điều trị COVID-19.
Tại một chuỗi cửa hàng thuốc, giá thuốc điều trị COVID-19 Monopiravir trước đây có giá 250.000 đồng một liệu trình.
Giảm còn 230.000 đồng một liệu trình.
Ngoài ra, cửa hàng giảm giá cho người bệnh thuộc hộ nghèo còn 200.000 đồng một liệu trình.
Từ ngày 28 tháng 3, Bộ Y tế dự kiến cung cấp hộ chiếu vaccine cho người dân.
Theo đó, hộ chiếu vaccine sẽ được cấp cho tất cả công dân đã tiêm chủng vaccine.
Thông qua ứng dụng sổ sức khỏe điện tử và PC COVID.
Ông Nguyễn Bá Hùng, Phó Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Y tế, Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế cho biết.
Từ tuần sau, Bộ Y tế sẽ bắt đầu cung cấp hộ chiếu vaccine cho người dân.
Ông Hùng thông tin, hộ chiếu vaccine là chứng nhận tiêm chủng được cấp và hiển thị.
Giống như giấy chứng nhận tiêm chủng cho người dân trên ứng dụng PC Covid và sổ sức khỏe điện tử.
Chỉ khác là mã QR trên hộ chiếu vaccine theo tiêu chuẩn châu Âu và có thể đọc được ở nước ngoài.
Về việc ai sẽ được cấp hộ chiếu vaccine, có phải là phải tiêm đủ 3 mũi mới được cấp hộ chiếu vaccine hay không?
Ông Hùng cho hay, người dân dù chỉ tiêm một mũi, hai mũi hay đã tiêm đủ 3 mũi đều được cấp hộ chiếu vaccine.
Ông Hùng thông tin, người dân chỉ cần tải ứng dụng sổ sức khỏe điện tử hoặc PC Covid.
Về điện thoại của mình, cung cấp đúng thông tin tương ứng như trong giấy xác nhận tiêm chủng sẽ được cấp hộ chiếu vaccine.
Hộ chiếu vaccine sẽ hiển thị thông tin người tiêm chủng, các mũi tiêm, ngày tháng tiêm, số lô vaccine, loại vaccine và nơi tiêm.
Theo Bộ Ngoại giao, đến nay có 17 quốc gia đã công nhận chính thức trên nguyên tắc có đi có lại đối với giấy chứng nhận tiêm chủng COVID-19.
Giấy chứng nhận khỏi bệnh COVID-19, gọi chung là hộ chiếu vaccine của Việt Nam.
Các quốc gia đó bao gồm Mỹ, Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland, Nhật Bản, Úc.
Belarus, Ấn Độ, Philippines, Campuchia, Maldives, Palestine, Thổ Nhĩ Kỳ, Ai Cập, Sri Lanka, New Zealand, Singapore, Cộng hòa Saint Lucia và Hàn Quốc.
Thưa quý vị, ngày 27 tháng 3, Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng phối hợp Công ty Cổ phần Đầu tư Khai thác Nhà ga Quốc tế Đà Nẵng AHT.
Cùng các đơn vị liên quan đã tổ chức đón hai chuyến bay đầu tiên đưa du khách quốc tế trở lại Đà Nẵng sau 2 năm gián đoạn vì dịch COVID-19.
Cụ thể, chuyến bay SQ 172 với gần 160 hành khách từ Singapore.
Hạ cánh sân bay quốc tế Đà Nẵng vào lúc 11 giờ 5 phút, khởi động cho đường bay thường kỳ Singapore Đà Nẵng do Singapore Airlines khai thác.
Đường bay có tần suất một chuyến một ngày vào các sáng thứ hai, thứ tư, thứ sáu, chủ nhật và các chiều thứ ba, thứ năm, thứ bảy.
Chiều cùng ngày, chuyến bay VZ960 hành trình Bangkok Đà Nẵng của Vietjet hạ cánh sân bay quốc tế Đà Nẵng với khoảng 150 hành khách.
Đường bay được khai thác với tần suất 3 chuyến một tuần vào các ngày thứ Tư, thứ Sáu, Chủ nhật và có thể được điều chỉnh tăng thêm.
Theo nhu cầu thị trường.
Theo ông Trần Phước Sơn, Phó Chủ tịch UBND thành phố Đà Nẵng, sự kiện khôi phục đường bay quốc tế hôm nay có ý nghĩa vô cùng đặc biệt.
Không chỉ đánh dấu sự trở lại của các chuyến bay quốc tế mà còn đánh dấu cho một giai đoạn phát triển tích cực hơn trong thời gian tới.
Ông Đỗ Trọng Hậu, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Khai thác Nhà ga Quốc tế Đà Nẵng cho biết.
Ngày 27 tháng 3 được xem như dấu mốc chào đón sự trở lại của nhà ga quốc tế, cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Chị Stephen Janai, du khách Mỹ hào hứng cho biết, được bạn bè giới thiệu Đà Nẵng có một bãi biển đẹp tầm cỡ châu Á.
Nên cả gia đình quyết định đến đây trải nghiệm sau một thời gian dài ngành hàng không đóng băng bởi dịch COVID-19.
Được biết, hiện ngành hàng không và du lịch Đà Nẵng đang nhận được nhiều tín hiệu tích cực khi có 9 hãng hàng không dự kiến mở.
Tại 10 đường bay quốc tế, kết nối du lịch Đà Nẵng với các thị trường Singapore, Thái Lan, Hàn Quốc, Nhật Bản, Malaysia, Ấn Độ trong năm 2022.
Du lịch mở cửa trở lại đang là một dấu hiệu tích cực cho nền kinh tế Việt Nam hậu Covid-19.
Thưa quý vị, mới đây CDC Cà Mau đã đề nghị xử lý những trường hợp mạo danh nhân viên của CDC thông báo người dân nhận kết quả xét nghiệm COVID-19.
Cụ thể, ngày 27 tháng 3, đại diện Sở Thông tin Truyền thông Cà Mau đã thông tin đến báo chí về văn bản của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cà Mau.
CDC Cà Mau gửi sở này và Công an tỉnh Cà Mau về việc xử lý những trường hợp mạo danh nhân viên của CDC Cà Mau.
Trong thời gian vừa qua, trung tâm nhận được thông tin của một số người dân và các trang báo điện tử phản ánh tình trạng một số đối tượng lợi dụng số điện thoại.
Và các phần mềm qua mạng xã hội để mạo danh nhân viên CDC Cà Mau thông báo người dân nhận kết quả xét nghiệm COVID-19.
Việc mạo danh này nhằm khai thác thông tin cá nhân của người dân để làm việc trái với pháp luật.
CDC Cà Mau xác nhận đây không phải là nhân viên của trung tâm.
Từ thực tế trên, CDC Cà Mau đề nghị Sở Thông tin Truyền thông và Công an tỉnh Cà Mau ra soát điều tra.
Xử lý các đối tượng theo đúng quy định.
Tại thời điểm hiện nay, rất nhiều người đã nhiễm Omicron.
Giờ đây BA.2, biến thể phụ dễ lây của Omicron đang nhanh chóng lan khắp thế giới.
Hiện BA.2 chiếm ưu thế so với các phiên bản khác của biến thể Omicron.
Bao gồm BA.1, BA.1.1 và ba.
1.1.529. Khi các hạn chế về đại dịch được dỡ bỏ ở một số nước, các ca nhiễm BA.2 đã gia tăng mạnh.
Điều đó khiến không ít người lo lắng liệu có tái nhiễm Omicron hay không.
Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Các nhà khoa học ở Đan Mạch, nơi BA.2 lan rộng, phát hiện.
Tái nhiễm BA.2 dù từng mắc BA.1 có thể xảy ra, nhưng khá là hiếm.
Xem xét dữ liệu của hơn 1,8 triệu bệnh nhân trong khoảng thời gian 3 tháng.
Từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022.
Họ chỉ tìm thấy 47 ca nhiễm BA.2 sau khi mắc BA.1.
Hầu hết các trường hợp là những người trẻ tuổi chưa được tiêm chủng.
Ở Anh, trong hơn 500.000 mẫu lấy cùng khoảng thời gian.
Chỉ có 43 trường hợp tái nhiễm.
Tuy nhiên, các khảo sát được thực hiện trong một khoảng thời gian rất ngắn.
Không rõ khả năng miễn dịch Omicron có thể tồn tại trong bao lâu.
Và có khác biệt giữa mọi người hay không?
Một số phân tích trong phòng thí nghiệm ghi nhận.
Nhiễm BA.1 cung cấp khả năng bảo vệ chéo chống lại BA.2.
Tạp chí Y học New England tháng 3 đăng tải đánh giá các mẫu máu từ.
24 người đã tiêm vaccine chưa từng nhiễm covid mười chín.
Bảy người đã tiêm phòng và nhiễm bệnh gần đây.
Vì vậy có lẽ đã mắc BA.1, một người chưa tiêm phòng và đã nhiễm bệnh.
Thống kê cho thấy đối tượng dễ nhiễm BA.2 nhất là những người chưa tiêm chủng.
Những người không nhiễm BA.
Các mũi tiêm nhắc lại dường như khá hữu ích để tăng mức kháng thể.
Chống lại cả BA.1 và BA.2 cho những người chưa bao giờ nhiễm bệnh.
Nhóm được bảo vệ tốt nhất chống lại BA.2 là những người đã tiêm chủng.
Tiêm tăng cường và từng nhiễm bệnh.
Nhóm đã tiêm chủng, từng nhiễm COVID-19 có lẽ là BA.1.
Có mức kháng thể trung hòa chống lại BA.2 cao gấp 3 lần so với những người khác.
Điều đó cho thấy có khả năng miễn dịch tự nhiên chéo đối với BA.2 từ BA.1.
Từ những điều trên cho thấy, những người từng nhiễm dòng BA.1 của biến thể Omicron.
Có thể mắc tiếp BA.2 nhưng tỷ lệ hiện rất thấp.
Thưa quý vị, nghiên cứu riêng rẽ của hai tập đoàn bảo hiểm y tế lớn nhất của Israel.
Công bố ngày 26 tháng 3 cho biết, mũi vaccine thứ tư ngừa COVID-19.
Ngoài giảm nguy cơ lây nhiễm, còn có thể giúp giảm đáng kể nguy cơ tử vong.
Cho người bệnh.
Nghiên cứu của Tập đoàn Bảo hiểm Y tế Clalit lấy số liệu của trên 563.450 bệnh nhân.
Tuổi từ 60 đến 100, được chia thành hai nhóm.
Nhóm 1 chỉ tiêm 3 mũi vaccine và nhóm 2 đồng ý tiêm thêm mũi vaccine thứ tư.
Kết quả theo dõi số liệu từ ngày 10 tháng 1 đến ngày 20 tháng 2 cho thấy trong giai đoạn này.
Có 232 người trong nhóm 1 tử vong, tăng mạnh so với 92 người trong nhóm 2. Các chuyên gia của Clalit kết luận nguy cơ tử vong của nhóm tiêm bổ sung mũi 4 đã giảm tới 78%. Tiến sĩ Doron Nagel, giám đốc ban y học cộng đồng của Clalit cho rằng kết quả nghiên cứu đóng vai trò quan trọng vì đa số người dân đang cho rằng biến thể Omicron.
các chuyên gia của clalit kết luận nguy cơ tử vong của nhóm tiêm bổ sung mũi bốn
Người bệnh nên đi khám chuyên khoa để được đưa ra phác đồ phù hợp.
Không nên chủ quan để bệnh diễn biến dài gây ảnh hưởng sức khỏe.
Theo các bác sĩ, triệu chứng đau ngực khó thở là một trong những biểu hiện di chứng COVID-19.
Nếu một người sau mắc COVID-19 bị đau vùng ngực, đau phía trước bên trái hoặc phía đằng sau xương ức.
Cũng có thể là biểu hiện bệnh lý mạch vành hoặc các bệnh lý khác về dạ dày.
Vì vậy tốt nhất là nên đi khám, nội soi dạ dày.
Cũng như thực hiện các biện pháp thăm dò hô hấp, tim mạch, siêu âm tim, điện tim.
Loại trừ bệnh lý về mạch vành, nhồi máu cơ tim.
Tuy nhiên, những bệnh nhân COVID-19 tổn thương phổi phải thở máy, hỗ trợ oxy và hồi sức thì thường gặp di chứng nặng nề.
Bác sĩ Hùng khuyên nếu có triệu chứng nhẹ và tổn thương phổi không nhiều.
Biểu hiện khó thở, ho và hụt hơi chỉ kéo dài sau 2 tuần.
Thì đây chỉ là COVID-19 kéo dài, chứ không phải hậu COVID-19.
Do đó có thể đo các chỉ số của cơ thể như SPO2, nhịp tim, mạch.
Nếu các chỉ số ngoài mức an toàn thì nên đi khám.
Triệu chứng tức ngực ho cũng là triệu chứng hay gặp ở hậu COVID-19.
Thường kéo dài 3 đến 4 tuần sau âm tính.
Nếu chỉ số nhịp tim SPO2 tương đối ổn định thì có thể yên tâm, không nên quá lo lắng.
Còn trong trường hợp nhịp tim nhanh, SPO2 xuống thấp.
Ảnh hưởng đến công việc thì nên đi khám chuyên khoa hô hấp tim mạch.
Bác sĩ Thân Mạnh Hùng thông tin thêm rằng.
Nhiều bệnh nhân bị nhiễm mà không có tổn thương phổi nhưng vẫn lo lắng.
Việc sử dụng thực phẩm chức năng tràn lan chưa qua kiểm định sẽ ảnh hưởng sức khỏe.
Lời khuyên của chúng tôi là người bệnh không nên quá lo lắng nếu trong quá trình nhiễm không bị tổn thương phổi.
Với nhóm đã bị tổn thương phổi trong thời gian nhiễm nên quay trở lại nơi điều trị để được chụp X quang đánh giá.
Trước tình hình mua thuốc điều trị COVID-19 tăng cao.
Tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo các cơ quan liên quan ra quân kiểm tra.
Xử lý vi phạm và lấy mẫu để kiểm nghiệm thuốc điều trị COVID-19, thưa quý vị.
Ngày 27 tháng 3, tin từ Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Vừa yêu cầu Ban chỉ đạo 389, Sở Y tế, Sở Công Thương, Công an tỉnh.
Cục Quản lý Thị trường và Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã, thành phố tăng cường thanh tra, kiểm tra, quản lý thuốc điều trị COVID-19.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk giao Sở Y tế chủ trì phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Tuân thủ quy định pháp luật, hướng dẫn của Bộ Y tế về mua, bán, sử dụng thuốc điều trị COVID-19.
Lấy mẫu kiểm nghiệm để kiểm tra chất lượng thuốc.
Các đơn vị liên quan tăng cường thanh tra, kiểm tra hoạt động mua bán thuốc điều trị COVID-19.
Tại các cơ sở kinh doanh dược.
Ubnd tỉnh yêu cầu ngăn chặn các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả trong sản xuất.
Kinh doanh thuốc điều trị covid mười chín, các hoạt động mua bán thuốc điều trị covid mười chín.
Tại các địa điểm kinh doanh không được cấp phép theo quy định.
Hoặc trên các nền tảng mạng xã hội và các nền tảng trực tuyến khác.
Các hoạt động mua bán thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hiện Đắk Lắk có hơn 73.000 người có khai báo đang điều trị covid mười chín.
Trong đó chủ yếu điều trị tại nhà.
Do đó, các mặt hàng như là kit test nhanh và thuốc điều trị COVID-19.
Được người dân mua sắm rất nhiều, có thời điểm cháy hàng.
Đại diện Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đắk Lắk cho hay sẽ thường xuyên kiểm tra đột xuất.
Tăng cường phát hiện các đối tượng có hành vi buôn bán mặt hàng kit test.
và thuốc điều trị COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo chất lượng.
Bên cạnh đó, nếu nhà thuốc nào cố tình đẩy giá, găm hàng sẽ xử lý nghiêm theo quy định.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, chủng Omicron đang là chủng ghi nhận có nhiều ca mắc nhất hiện nay.
Có đặc điểm dễ lây lan và có tốc độ lây nhanh chóng, vì vậy chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân ở nơi công cộng.
cũng như là giữ khoảng cách, xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Và thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin COVID-19 của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.